Để hoàn thiện nâng cao chất lượng hoạt động của phố đi bộ Nguyễn Huệ, phục vụ người dân và khách du lịch trong và ngoài nước.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nâng cấp cải tạo đường Nguyễn Huệ, đoạn từ đường Lê Lợi đến công viên Bến Bạch Đằng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Quy hoạch Kiến trúc nghiên cứu đề xuất phân khu chức năng của phố đi bộ.
Bố trí đài phun nước, hệ thống chiếu sáng cũng như đề xuất điều chỉnh và bố trí hợp lý các khu vực vệ sinh.
Thùng rác, ghế ngồi, quầy bán nước tự động, khu vực ẩm thực đường phố, bãi giữ xe, phục vụ khách tham quan khi thành phố tổ chức sự kiện lớn tập trung đông người.
Đồng thời, nghiên cứu đề xuất kết nối không gian tổng thể của phố đi bộ Nguyễn Huệ với khu vực công viên trước nhà hát thành phố và trục đường Lê Lợi.
Kết nối không gian các trục đường Nguyễn Huệ, Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi.